Các vấn đề liên quan đến sáp nhập sở ngành, đơn vị hành chính cấp huyện, xã, có hay không tình trạng thừa cấp phó, tiêu chí nào để bổ nhiệm người đứng đầu ở đơn vị sáp nhập, làm sao chống tình trạng chạy sáp nhập, chạy chức khi sắp xếp lại các đơn vị hành chính đã được các cơ quan chức năng của Bộ Nội vụ thông tin tại buổi họp báo chiều nay ngày 20 tháng
Trả lời câu hỏi khi sáp nhập các huyện xã có lo ngại chạy chức, chạy quyền hay không và tiêu chí sáp nhập, tiêu chí lựa chọn người đứng đầu như thế nào, đại diện Vụ trưởng Vụ Chính quyền địa phương cho biết, đề án về sắp xếp bộ máy chính quyền cấp xã đã tính, đã đặt ra 10 nhiệm vụ giải pháp rõ ràng, vì thế khi triển khai cụ thể sẽ đồng bộ, đạt kết quả tốt.
Về vấn đề sáp nhập một số sở tại một số địa phương có phải quy trình ngược không khi Bộ vẫn chưa tiến hành sáp nhập, Thứ trưởng Bộ Nội vụ Nguyễn Trọng Thừa cho rằng tất cả đang là thí điểm và đều là sự cân nhắc tính toán có lộ trình. Chỗ này không phải là ngược với lại xuôi đâu, mà đây là một sự tính toán rất rất là phù hợp trong bối cảnh hiện nay.
Trong quá trình thực hiện và cũng cả việc sáp nhập này, nghị quyết Trung ương cũng nêu rõ là vấn đề thí điểm ở những nơi có đủ điều kiện. Và khi qua thí điểm rồi thì chúng ta sẽ đúc rút ra được những cái cách làm, phương pháp, tổ chức bộ máy, rồi cái cách thực hiện tốt thì chúng ta sẽ lấy một bài học và để phát huy tốt, và những vấn đề gì cản trở khó khăn thì chúng ta sẽ phân tích.
Về vấn đề bỏ 6 tổng cục của ngành công an nhưng lại thành lập các cục thuộc bộ khiến số lượng cấp phó tăng cao, bà Đào Thị Hồng Minh, Phó Vụ trưởng Vụ Tổ chức Biên chế cho biết, có thể hiện nay số cấp phó cao hơn quy định.
Song điều này sẽ được điều chỉnh theo đúng quy định.
Sau khi mà triển khai thực hiện thì đảm bảo là đến năm 2021 thì số lượng cấp phó sẽ đúng thực hiện theo đúng quy định, và cái này thì bản thân Bộ Công an cũng đã cam kết cái việc thực hiện như vậy rồi. Về.
Việc liệu có việc lợi dụng việc thu hút cán bộ trẻ để bổ nhiệm người nhà hay không, đại diện bộ này cho rằng hiện chưa có quy định chưa cụ thể, cho nên các địa phương tự thí điểm chủ trương thu hút người tài. Vì thế có trường hợp vượt rào.
Tuy nhiên, quá trình thanh kiểm tra công vụ, nếu việc thu hút người tài mà trái.
Quy định chung của Trung ương, Bộ Nội vụ đều có kiến nghị sửa đổi.
Theo thẩm tra của Bộ Nội vụ từ năm 2015 cho đến nay, 39.823 người tinh giản biên chế, trong đó năm 2016 tinh giản được 11.923 người, năm 2017 là 12.660 người, 7 tháng đầu năm 2018, cả nước tinh giản được 9.462 người, trong đó tính theo chính sách được hưởng thì người hưởng chính sách về hưu trước tuổi là 34.515 người.